Tháng 1 năm 2017, 5,6 triệu hộ kinh doanh, hộ gia đình và tổ hợp tác không còn là chủ thể ký kết tất cả các loại hợp đồng.
Tiếp tục chương trình với các thông tin về an ninh trật tự.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Phạm Thị Hồng Vân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và chồng là Phạm Phú Đông cũng liên quan đến vụ án.
Sau một thời gian theo dõi mật phục.
Lực lượng trinh sát đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với đồn biên phòng Chí Linh phát hiện và bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Hồng Vân.
Sinh năm 1987, cư trú tại số 467 đường 30/4, phường Rạch Dừa, thành phố Vũng Tàu.
Đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho con nghiện.
Tại hiện trường, các trinh sát thu giữ 40 gói ma túy tổng hợp dạng đá và hơn 21 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Vân khai nhận số ma túy trên được chồng của Vân là Phạm Phú Đông.
Sinh năm 1982, cùng ngụ tại địa chỉ trên, mua ở tp hcm về.
Xét thấy đối tượng Phạm Phú Đông có nhiều tình tiết liên quan đến vụ án.
Lực lượng chức năng đã đọc lệnh và bắt khẩn cấp đối với đối tượng Đông.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm qua, cơ quan công an huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 11 đối tượng thanh niên ở xã Đức Phong, huyện Mộ Đức về việc dùng hung khí chém người.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 2, trong lúc đánh bi giữa Nguyễn Tiến Triệu, 21 tuổi ở thôn Lâm Thượng.
Và Nguyễn Xuân Bình, 23 tuổi ở thôn Lâm Hạ, xã Đức Phong đã nảy sinh mâu thuẫn đánh nhau.
Sau đó, nhóm của Triệu không tìm gặp nhóm của Bình mà đã dùng dao chém vào nhóm thanh niên khác.
Đang đi trên đường gây thương tích cho nhóm thanh niên này với tỷ lệ từ 12% đến 29.
Sau quá trình điều tra thu thập chứng cứ, cơ quan điều tra công an huyện Mộ Đức xét thấy hành vi của các đối tượng thanh niên.
Trong nhóm của Triệu đã phạm tội cố ý gây thương tích và đã ra quyết định khởi tố và tạm giữ 11 đối tượng.
Hiện cơ quan công an Mộ Đức đang tiếp tục bổ sung hồ sơ và xử lý các đối tượng còn lại tham gia vào vụ đánh nhau.
Để xử lý nghiêm các đối tượng.
Khi tải ứng dụng có tên là MeToo.
Đọc là Pitu và hóa trang hình ảnh của mình thành các nhân vật trong phim cổ trang.
Cơn sốt này chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia an ninh mạng, đây không đơn thuần là một ứng dụng ảnh thông thường mà ẩn chứa nhiều nguy hiểm.
Có thể khiến dữ liệu người dùng bị đánh cắp bất cứ lúc nào.
Phần mềm có tên là Bitu, có thể dễ dàng tải xuống các điện thoại smartphone có hệ điều hành Android hay iOS.
Từ những bức ảnh chụp bình thường, phần mềm đã hóa trang thành những nhân vật trong cổ trang, kiếm hiệp như thế này.
Facebook của tôi thì có một số bạn bè thì cũng dùng cái phần mềm cổ trang này. Tôi cũng thử search trên cái Apple Store thì tôi thấy là việc tải cái phần mềm này về ứng dụng cái phần mềm này rất dễ dàng. Với hình ảnh được chỉnh sửa vui nhộn, bắt mắt, ứng dụng miễn phí này nhanh chóng thu hút người dùng với hơn 5 triệu lượt tải về từ Google Play.
Tuy nhiên, hầu hết người dùng đều không thể biết được việc các ứng dụng như Bitu đang ngầm thu thập các thông tin nhạy cảm.
Bản thân chúng tôi là người dùng thì tôi cũng không thể nhận biết được trong cái phần mềm này nó có chứa những mã độc hoặc là có chứa các chương trình để thu thập thông tin cá nhân hay là tất cả các thứ về hình ảnh.
Theo nhận định của các chuyên gia bảo mật, do ngay khi cài đặt, ứng dụng đòi hỏi rất nhiều quyền hạn khác nhau trên cả hai hệ điều hành, nên ứng dụng này có thể thu thập thông tin nhạy cảm của người dùng.
Về cái thu thập thông tin người dùng ấy thì là ứng dụng nào thì nó hầu hết tất.
Cả các ứng dụng đều thu thập một ít thông tin người dùng về để phát triển cái ứng dụng đấy với mục đích là phát triển.
Nhưng mà với một ứng dụng sửa ảnh mà nó lại có thể thu thập những cái thông tin về email hay là thu âm hay là danh bạ của người dùng thì cái điều này dẫn đến cái nguy cơ là mất thông tin, an toàn thông tin rất là cao.
Các ứng dụng ảnh thu thập thông tin của người dùng và gửi về máy chủ xa không quá xa lạ.
Tuy nhiên, khi tải bất kỳ một ứng dụng nào.
Người dùng cần để ý tới quyền truy cập của app với smartphone để chủ động kiểm soát.
Chuyển sang phần tin thế giới.
Ngoại trưởng Mỹ, Nhật, Hàn sẽ thảo luận về vấn đề Triều Tiên.
Taxi Uber lận đận tìm chỗ đứng trên thế giới.
Theo các nguồn tin ngoại giao, Ngoại trưởng ba nước Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ sẽ có cuộc gặp vào hôm nay tại thành phố Bonn của Đức.
Để thảo luận về tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Theo truyền thông Nhật Bản, Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida cùng người đồng cấp Mỹ Rex Tillerson.
Và người đồng cấp Hàn Quốc Yoon Byung Se sẽ tái khẳng định việc phối hợp giải quyết những mối quan ngại.
Về các chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Theo đó, ba nước sẽ đưa ra phản ứng mạnh mẽ lên án các vụ phóng tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Đồng thời xác nhận kế hoạch đảm bảo thực thi nghiêm túc những nghị quyết trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đối với Bình Nhưỡng.
Ngoài ra, Ngoại trưởng Nhật Bản Kishida cũng có kế hoạch hội đàm với Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị.
Bên lề hội nghị ngoại trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 để trao đổi quan điểm về tình hình tại Triều Tiên.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã bắt đầu chuyến thăm chính thức đến Kuwait và Oman.
Chuyến thăm này được kỳ vọng sẽ thúc đẩy các nỗ lực hòa giải quan hệ giữa Iran và các quốc gia Ả Rập.
Vốn đang xấu đi trong thời gian gần đây do các cuộc xung đột ở Trung Đông.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã có cuộc gặp với quốc vương Omar Qaboos ở thủ đô Muscat.
Trước khi có cuộc hội đàm với quốc vương Kuwait Al Sabah.
Đây cũng là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Rouhani tới hai quốc gia này kể từ khi lên nắm quyền hồi năm 2000.
Giới quan sát cho rằng chuyến thăm kéo dài 2 ngày của Tổng thống Rouhani sẽ chủ yếu tập trung vào các nhiệm vụ hòa giải giữa Iran.
Và các quốc gia Ả Rập vốn đang xấu đi trong thời gian gần đây do các cuộc xung đột ở Trung Đông.
Ả Rập Xê Út và Bahrain đã cắt quan hệ ngoại giao với Iran từ tháng 1 năm ngoái.
Sau khi những người biểu tình Iran phóng hỏa tấn công đại sứ quán Ả Rập Xê Út tại Tehran.
Kuwait, Qatar cùng các tiểu vương quốc Ả Rập sau đó đã triệu đại sứ của mình tại Tehran nhằm thể hiện sự đoàn kết với Riyadh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 cần thúc đẩy các chính phủ ngừng chương trình trợ giá cho nhiên liệu hóa thạch.
Trước năm 2020 để tăng cường các nguồn đầu tư vào kinh tế xanh và giảm thiểu các nguy cơ về môi trường.
Đây là thông điệp mà nhiều nhà đầu tư và tập đoàn kinh tế lớn gửi gắm trong bức thư gửi đến các nhà lãnh đạo G20.
Trước thềm hội nghị Ngoại trưởng G20 dự kiến diễn ra trong 2 ngày, hôm nay và ngày mai tại Đức.
Trong bức thư, 16 tập đoàn đầu tư và bảo hiểm lớn kêu gọi hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra tại Hamburg, Đức trong tháng 7.
Cần phải đặt ra một khung thời gian rõ ràng, cụ thể cho việc các chính phủ thành viên thực thi toàn diện.
Việc dừng toàn bộ các chương trình trợ giá cho nhiên liệu hóa thạch trước năm hai nghìn hai mươi.
Tất cả các quốc gia G20 đã ký kết Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu đều đặt ra mục tiêu giảm thiểu khí thải nhà kính.
Từ nhiên liệu hóa thạch từ năm 2050 đến năm 2100, chuyển qua sử dụng các nguồn năng lượng sạch.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ mong muốn hỗ trợ cho ngành công nghiệp sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Theo thống kê, ước tính mỗi năm các nước G20 dành tới gần 450 tỷ đô la Mỹ cho trợ cấp nhiên liệu hóa thạch.
Nằm ở khu vực dễ bị ngập lụt, trong khi mật độ dân số thuộc nhóm đông đảo bậc nhất.
Ngay từ xa xưa, người dân Hà Lan đã biết tìm cách ngăn lũ để bảo vệ mình.
Mô hình ngăn lũ của người Hà Lan được đánh giá rất cao và trở thành kiểu mẫu cho các quốc gia khác học tập.
Tại Hà Lan có tất cả 7 loại đê, kè chuyên dụng cho biển, sông, hồ, kênh đào.
Hay loại đê khẩn cấp, đê chống bão được xây dựng phù hợp với tính năng sử dụng.
Nổi bật nhất là hệ thống đê chắn ở biển Bắc gồm hai phần, Judeji và Châu Thổ.
Phần chính của công trình Judeji dài 32 km và cao gần 8 mét.
Không cho nước từ biển Bắc đi vào và dần biến nơi này thành một hồ nước ngọt khổng lồ.
Không chỉ giải quyết vấn đề chắn nước từ biển Bắc, nó còn giúp người Hà Lan xây dựng các thành phố hiện đại ngày nay.
Trong khi đó, công trình châu thổ phải đến năm 1987 mới hoàn thành, trị giá 7 tỷ đô la Mỹ.
Công trình này bao gồm 13 đê, kè lớn nhỏ khác nhau.
Nếu không có những con đê chắn này, một phần lãnh thổ rộng lớn của Hà Lan sẽ chìm dưới nước.
Các nhà thiên văn học vừa phát hiện ra một tiểu hành tinh có tên gọi 2015 BN 50.
Và cảnh báo rằng hành tinh này có khả năng đâm vào trái đất.
Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA cho biết tiểu hành tinh 2015 BN509 có hình dạng như một hạt đậu.
Chiều dài khoảng 400 m và chiều rộng 200 m, lớn hơn tòa nhà cao tầng Empire State cao 381 m ở thành phố New York, Mỹ.
Tiểu hành tinh này đến gần trái đất hồi tuần trước với vận tốc đạt 70.500 km trên giờ.
Khoảng cách tiếp cận gần trái đất nhất của hành tinh này tương đương 14 lần khoảng cách giữa trái đất và mặt trăng.
NASA cũng cảnh báo.
BN 509 có thể là một mối đe dọa tiềm tàng.
Mỗi năm có khoảng 1.500 đối tượng gần trái đất được phát hiện và NASA xác định được 90% trong số đó có kích thước lớn hơn 1 km.
NASA đang đề xuất chế tạo một kính viễn vọng không gian hồng ngoại gọi là NEOCam để xác định thêm các tiểu hành tinh.
Do có giá rẻ hơn dịch vụ taxi truyền thống.
Tuy nhiên, dịch vụ này cũng gặp không ít vướng mắc về tính pháp lý và sự phản đối của các hãng vận tải truyền thống.
Đây là thị trấn Aubervilliers ở ngoại ô thủ đô Paris của Pháp.
Kể từ năm 2015, khi Paris trở thành đô thị đầu tiên bên ngoài nước Mỹ xuất hiện dịch vụ taxi Uber.
Đã từng có thời điểm, mỗi ngày có hàng chục người tại thị trấn nghèo này đăng ký trở thành tài xế.
Tính đến tháng 8 năm 2016, dịch vụ của Uber đã có mặt tại 66 quốc gia và 545 thành phố trên thế giới.
Uber hiện là start-up có giá trị cao nhất, 68 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, trong suốt 8 năm hoạt động, Uber liên tục phải đối mặt với sự phản đối mạnh mẽ.
Từ các hãng điều hành taxi và cơ quan vận tải trên toàn thế giới.
Do cho rằng dịch vụ này sử dụng các tài xế chưa có giấy phép hành nghề.
Không đáp ứng các tiêu chuẩn về vận chuyển hành khách và vi phạm các điều luật về giao thông vận tải.
Rất nhiều người không có bằng cấp. Uber không yêu cầu bất cứ điều gì.
Bạn sẽ là chủ của chính mình.
Bạn sẽ có số đăng ký từ Uber và có thể bắt đầu công việc.
Dịch vụ đặt xe giá rẻ này cũng đang vấp phải các rào cản pháp lý tại nhiều nước khác trên thế giới.
Chính quyền Ấn Độ đã ban hành lệnh cấm các taxi Uber hoạt động trong thủ đô New Delhi.
Sau khi một nữ hành khách tố cáo bị một tài xế taxi Uber cưỡng bức khi cô sử dụng dịch vụ.
Trước đó, Uber còn bị cáo buộc vi phạm các quy định về hình thức thanh toán qua thẻ tín dụng.
Nhiều hãng taxi ở châu Âu như Đức, Hà Lan, Tây Ban Nha, Đan Mạch, Na Uy.
Cũng đã tổ chức biểu tình trên đường phố nhằm phản đối hoạt động của Uber.
Công việc tài xế taxi sẽ trở nên vô giá trị.
Chúng tôi không thể cạnh tranh với những người làm cùng công việc nhưng lại không đóng thuế.
Có thể thấy, mặc dù được hành khách đón nhận ngày càng rộng rãi.
Cùng sự thuận tiện và hứa hẹn mang lại cước phí rẻ hơn so với các hãng taxi thông thường.
Song với những điểm trừ hiện tại, một số chuyên gia cho rằng.
Nhiều nước trên thế giới vẫn có lý khi kêu gọi tẩy chay Uber.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.